Cảnh sát Pháp đã bắt một người đàn ông dọa đánh bom tự sát tại lãnh sự quán Iran ở Paris.
Vụ việc diễn ra trong bối cảnh căng thẳng Iran-Israel đang gia tăng.
Theo đó, nhân chứng nhìn thấy người đàn ông này vào khoảng 11 giờ sáng giờ địa phương.
Xâm nhập vào lãnh sự quán Iran, mang theo vật dụng nghi là lựu đạn và áo chứa chất nổ.
Người đàn ông này sau đó rời lãnh sự quán và bị cảnh sát bắt giữ.
Hiện chưa rõ liệu vụ việc này có mối liên quan nào đến căng thẳng hiện tại giữa Iran và Israel hay không.
Theo nguồn tin từ cảnh sát Pháp, người đàn ông này cũng chính là người từng bị nghi có ý định đốt phá.
Gần lãnh sự quán Iran trong một vụ việc vào tháng 9 năm 2023.
Azerbaijan và Armenia đã đạt bước tiến liên quan đến khu vực biên giới tranh chấp trong cuộc đàm phán ngày hôm qua.
Theo đó, Armenia đã đồng ý giao lại cho Azerbaijan 4 ngôi làng nằm ở khu vực biên giới chung giữa hai nước.
Bộ Ngoại giao Azerbaijan cho biết những ngôi làng này do Armenia kiểm soát từ đầu những năm 1990.
Và diễn biến mới là sự kiện lịch sử được mong chờ từ lâu.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao của Armenia cho biết hai nước đã đạt thỏa thuận sơ bộ.
Liên quan đến bốn khu vực nằm trong biên giới tranh chấp giữa hai nước.
Armenia nêu rõ đây là lần đầu tiên hai nước xác định đường ranh giới tại các ngôi làng tranh chấp này.
Và bước tiếp theo sẽ là phân định ranh giới trên thực địa.
Trước đó, Azerbaijan từng nêu việc trao trả những ngôi làng trên là tiền đề cần thiết.
Để tiến tới thỏa thuận hòa bình, chấm dứt hơn 3 thập kỷ xung đột giữa hai quốc gia.
Ngày 19 tháng 4, giai đoạn đầu tiên trong tổng số 7 giai đoạn của cuộc bầu cử tổng thể Ấn Độ.
Đã diễn ra thuận lợi với hơn 60% cử tri tham gia bỏ phiếu.
Có 102 khu vực bầu cử tại 21 bang và vùng lãnh thổ liên bang của Ấn Độ.
Tổ chức tiến hành bỏ phiếu trong giai đoạn này.
Trong giai đoạn này kéo dài đến ngày 1 tháng 6.
Cử tri tại 17 bang và 4 vùng lãnh thổ liên bang của Ấn Độ.
Đã tham gia bỏ phiếu để lựa chọn 102 thành viên cho Hạ viện từ tổng số 1.625 ứng cử viên.
Theo số liệu thống kê, tỷ lệ tham gia bỏ phiếu cao nhất thuộc về bang Tripura với 79.
Tiếp theo là bang Bengal với 77.
Trong khi đó, bang Bahia ghi nhận tỷ lệ tham gia bỏ phiếu thấp nhất, chỉ 47,49%.
Các điểm bỏ phiếu đóng cửa vào lúc 6 giờ chiều.
Ủy ban bầu cử Ấn Độ đã thiết lập tổng cộng 180.000 điểm bỏ.
Đồng thời, triển khai khoảng 1,8 triệu nhân viên bầu cử để đảm bảo công tác tổ chức và hỗ trợ cử tri.
Theo các quan sát viên quốc tế và các tổ chức phi chính phủ.
Ngày đầu tiên của tổng tuyển cử Ấn Độ năm nay ghi nhận sự minh bạch và được tổ chức chặt chẽ.
Cuộc tổng tuyển cử tại Ấn Độ năm 2024 được coi là cuộc chạy đua giữa Liên minh Dân chủ Quốc gia NDA.
Do đảng cầm quyền BJP của Thủ tướng Narendra Modi lãnh đạo.
Với nhóm các đảng phái đối lập thuộc.
Diện phát triển quốc gia Ấn Độ, India do Đảng Quốc đại là nòng cốt.
Liên quan đến những căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Trung Quốc đã áp thuế đối với một loại acid nhập khẩu của Mỹ.
Được sử dụng rộng rãi trong lĩnh vực thực phẩm, thức ăn chăn nuôi, thuốc trừ sâu và lĩnh vực y tế.
Bộ Thương mại Trung Quốc tuyên bố từ ngày 20 tháng 4, hợp chất axit propionic nhập khẩu từ Mỹ.
sẽ phải chịu mức thuê bốn mươi ba năm sau khi cuộc điều tra vào tháng bảy năm ngoái
cho trung quốc
Điều tra vào tháng 7 năm ngoái cho thấy ngành sản xuất axit propionic của Trung Quốc bị thiệt hại nghiêm trọng.
Trước đó, hôm 18 tháng 4, Bộ Thương mại Trung Quốc đã lên tiếng phản đối.
Việc Mỹ tăng thuế đối với các sản phẩm thép và nhôm của nước này.
Đồng thời tuyên bố sẽ thực hiện mọi biện pháp cần thiết để bảo vệ quyền lợi.
Động thái mới của Bộ Thương mại Trung Quốc được đưa ra sau khi chính phủ của Tổng thống Biden cho biết.
Sẽ tăng thuế và cũng đang gây sức ép để Mexico cấm Trung Quốc bán các sản phẩm kim loại sang Mỹ.
Một cách gián tiếp thông qua nước này.
Ngoài ra, Mỹ cũng đang điều tra các thông lệ thương mại của Trung Quốc.
Trong các lĩnh vực đóng tàu, hàng hải và logistics.
Thưa quý vị, theo một nghiên cứu vừa được công bố trên tạp chí Science,
Gần một nửa số khu đô thị của Trung Quốc, chiếm 29% dân số cả nước.
Đang chìm với tốc độ hơn 3 mm mỗi năm.
Điều này tương đương với việc 270 triệu người dân đang sống trên vùng đất bị sụt lún nhanh.
Các nhà khoa học cho biết việc khai thác nước ngầm tràn lan là một trong những yếu tố chính.
Gây ra hiện tượng sụt lún.
Nghiên cứu cũng cho thấy khoảng 1/4 phần bờ biển của Trung Quốc sẽ thấp hơn mực nước biển.
Do sụt lún và mực nước biển dâng cao, khiến khu vực này chịu thiệt hại lớn và đe dọa tính mạng của người dân.
Trong đó các thành phố Thiên Tân, Thượng Hải và các khu vực xung quanh Quảng Châu sẽ chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất.
Trong những năm qua, chính phủ Trung Quốc đã triển khai nhiều giải pháp để hạn chế tình trạng sụt lún và ngập lụt.
Như xây dựng hệ thống đê bao khổng lồ, thực thi luật nghiêm ngặt để kiểm soát việc bơm nước ngầm.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu nhấn mạnh mọi chuyện sẽ không thay đổi nếu con người tiếp tục tàn phá tự nhiên.
Lũ lụt nghiêm trọng đã bao trùm các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE trong tuần này.
Khi một cơn bão đổ xuống lượng mưa lớn nhất mà nước này từng chứng kiến trong 70.
Năm năm qua, lượng mưa trút xuống trong một ngày ước tính bằng với lượng mưa trung bình của 2 năm.
Mặc dù thời tiết khắc nghiệt phù hợp với các mô hình khí hậu mà các nhà khoa học đã cảnh báo từ lâu.
Song nhiều người vẫn đặt câu hỏi liệu những nỗ lực tạo mưa nhân tạo có thể là nguyên nhân gây ra trận mưa lụt bất thường ở UAE hay không?
Là quốc gia nhiều sa mạc, lượng mưa trung bình hàng năm thấp và nhiệt độ luôn ở mức cao.
UAE đã đi tiên phong trong các giải pháp tạo mưa nhân tạo nhằm ứng phó với tình trạng thiếu mưa và hạn hán.
Để gieo mưa nhân tạo, UAE sử dụng máy bay chuyên dụng phun lên mây những hạt muối siêu nhỏ có cấu trúc tinh thể tương tự băng, giúp các giọt nước có thể bám vào.
Khi nước hội tụ, nó sẽ rơi xuống dạng tuyết hoặc mưa.
Tuy nhiên, UAE đã loại trừ giả thiết rằng gieo mưa nhân tạo là nguyên nhân gây ra trận mưa lịch sử.
Tôi cũng như các chuyên gia khí tượng đều đồng quan điểm rằng bất cứ một hiện tượng thời tiết bất thường tương tự nào như thế này đều không liên quan đến hoạt động gieo mưa.
Mưa đã được dự báo từ nhiều ngày trước, thậm chí là mưa to, nên cơ quan khí tượng không có lý do gì để thực hiện gieo mưa nhân tạo.
Thay vào đó, các nhà khoa học cho rằng nhiệt độ toàn cầu gia tăng đang dẫn đến tình trạng những cơn mưa lớn xuất hiện trên khắp thế giới, bao gồm cả những khu vực thường khô hạn hay đang giữa đợt hạn hán.
Chúng tôi đang nghiên cứu việc ứng dụng công nghệ gieo hạt đám mây để làm giảm cường độ của những trận mưa đá, bão và lốc xoáy.
Những hiện tượng này đều trở nên dữ dội hơn do tác động của biến đổi khí hậu và hiện tượng nóng lên toàn cầu.
Như những gì chúng ta chứng kiến trong 50 năm qua, con người đang đưa nhiều hạt vào bầu khí quyển dưới dạng nhiên liệu hóa thạch.
Hiểu theo một nghĩa nào đó, đúng là việc gieo hạt đám mây gây ra những hiện tượng thời tiết dị thường, nhưng không phải kiểu gieo mưa mà chúng ta đang nói tới, mà là phát thải khí nhà kính.
Các nhà khoa học cũng cho rằng ở những khu vực cần nhiều mưa hoặc tuyết hơn.
Làm mưa nhân tạo được coi là biện pháp để cải thiện những gì đã có sẵn một cách tự nhiên.
Hay như ở Trung Quốc, nơi chính phủ đã chi hàng tỷ đô la Mỹ để can thiệp thời tiết.
Việc gieo hạt đám mây được sử dụng vừa để ngăn ngừa hạn hán, vừa để giảm ô nhiễm không khí.
Làm việc ít hơn để có nhiều thời gian hơn cho gia đình, bạn bè và các sở thích cá nhân.
Đối với nhiều người thì đây là một cuộc sống đáng mơ ước.
Và càng tuyệt vời hơn khi làm việc ít đi trong khi mức lương vẫn được giữ nguyên.
Tại Đức, một số công ty đang thử nghiệm mô hình làm việc 4 ngày mỗi tuần.
Nhằm giúp cho người lao động cân bằng giữa công việc và cuộc sống.
Qua đó giữ chân được nhiều nhân lực chất lượng cao.
Nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.
Chị Yasmin Moradi Goha làm việc cho Brain Guards, một công ty công nghệ thông tin ở Munich.
Công ty đang thử nghiệm chế độ cho nhân viên làm việc 4 ngày một tuần với mức lương như cũ.
Thật vui khi có thêm một ngày nghỉ để làm những điều mình thích, chẳng hạn như chơi thể thao.
Điều này mang lại cho tôi sự cân bằng tốt hơn giữa công việc và cuộc sống.
Công ty sản xuất cửa sổ Eurolam của Đức cũng đang lên kế hoạch thử nghiệm chế độ làm việc 4 ngày một tuần.
Kỹ thuật viên Stephen Mende của công ty mong muốn có nhiều thời gian hơn dành cho gia đình.
Tuy nhiên, anh cũng băn khoăn liệu có thể đảm đương khối lượng công việc của mình chỉ với 4 ngày làm việc trong tuần hay không.
Sẽ không dễ dàng khi phải hoàn thành cùng một khối lượng công việc với thời gian ít đi một ngày.
Vì vậy, chúng tôi sẽ phải thay đổi quy trình làm việc của mình một chút.
Chương trình thí điểm chế độ làm việc 4 ngày một tuần đang thu hút sự tham gia của gần 50 công ty thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau tại Đức và sẽ kéo dài trong 6 tháng.
Chương trình được điều phối bởi ông Carsten Meyer, nhà đồng sáng lập công ty tư vấn Intrapreneur ở Berlin, cùng với Đại học Münster.
Động lực chính để các công ty tham gia chương trình thí điểm này là sự thiếu hụt lao động lành nghề.
Các công ty đang cố gắng làm thế nào để có thể khiến người lao động cảm thấy hạnh phúc, làm thế nào để dễ dàng quản lý khối lượng công việc cũng như giảm số ngày xin nghỉ ốm của nhân viên, và làm thế nào có thể lấp đầy các vị trí cần tuyển tốt hơn và nhanh hơn.
Chính công ty Intrapreneur cũng đã gặt hái được nhiều lợi ích từ khi áp dụng chế độ làm việc 4 ngày một tuần cách đây 7 năm. Nhờ đó, công ty đã thu hút được nhiều lao động trẻ có tay nghề cao.
Có một sự thay đổi văn hóa đang diễn ra, ít nhất là với nhóm tuổi của tôi và những người tôi biết ở Berlin. Chúng tôi thích làm việc, nhưng không muốn phải làm việc quá sức.

trở lại với công ty eurolam tổng giám đốc công ty tư vấn entrepreneur ở berlin chúng tôi thích làm việc nhưng không muốn phải làm việc quá sức
Tổng giám đốc công ty hy vọng chế độ làm việc 4 ngày một tuần sẽ giúp thu hút và giữ chân những người lao động có tay nghề cao. Trong thời gian thí điểm, công ty sẽ theo dõi chặt chẽ hiệu suất và năng suất của người lao động.
Chúng tôi sẽ xem xét việc tối ưu hóa các quy trình làm việc, giảm thời gian nhân viên nhàn rỗi hay làm việc không hiệu quả. Nếu nhận ra rằng chương trình thí điểm này làm tổn hại đến khả năng cạnh tranh và lợi nhuận của công ty, tại bất kỳ thời điểm nào, chúng tôi sẽ quay lại chế độ làm việc như trước.
Đây cũng là cách nhìn nhận của công ty BrainGuards. Tuần làm việc 4 ngày chỉ có thể thành công nếu năng suất và hiệu suất tăng lên.
Trước đó, rất nhiều nghiên cứu từ các quốc gia khác như Anh đã cho thấy chế độ làm việc 4 ngày một tuần mang lại nhiều lợi ích. Số ngày nhân viên xin nghỉ ốm giảm khoảng 20% và trong một số trường hợp, năng suất làm việc đã thực sự tăng lên. Liệu nó có đem lại lợi ích tương tự khi được áp dụng tại Đức?
Kết quả sẽ có sau khi chương trình.
Thí điểm kết thúc vào tháng 8 tới.